Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động đòi nợ.
Kiểu vu khống trên địa bàn tp hcm có chiều hướng diễn biến phức tạp, nhất là vào thời gian cuối năm.
Công an tp hcm cho biết tình hình tội phạm liên quan đến đòi nợ biến tướng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các đối tượng có xu hướng cấu kết với các đối tượng hình sự để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm.
Có tổ chức hoạt động khép kín, lưu động trên phạm vi địa bàn rộng.
Hoặc sử dụng thủ đoạn núp bóng doanh nghiệp nhằm che giấu hoạt động phạm tội. Thì vừa qua thì các cái hình thức mà đối tượng sử dụng cho thuê về các hoạt động tín dụng đen thì có thể là vay qua app, thường vay qua app.
các đối tượng có xu hướng tốt kết với các đối tượng hình sự để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm
Và hình ảnh cá nhân.
Người dân mạnh dạn tố cáo các hành vi đe dọa, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của bản thân.
Và người xung quanh tới công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Đối tượng đã có những sự chào mời trên không gian mạng, kể cả là dán những cái tờ rơi.
Gửi những tờ rơi ở trên khu dân cư, trên các tuyến đường, kể cả những cái hành vi là quăng.
Tạc chất bẩn.
Vô nhà riêng hoặc là có những hành vi hăm dọa thì chúng tôi sẽ tiếp tục có cái xử lý.
Hiện nay, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lại công an các quận huyện tiếp tục có cái đấu tranh.
Làm rõ và xử lý triệt để các công ty vi phạm pháp luật như hai công ty có cái chức năng thu hồi.
Và biến tướng kể cả là có những hành vi vi phạm pháp luật như là vu khống.
Công an tp hcm sẽ đẩy mạnh xử lý.
Hành vi mua bán, trao đổi thông tin dữ liệu cá nhân trái phép, xử lý các hành vi mua bán, thuê sim không chính chủ.
Và hành vi mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng rác, tài khoản giả, tăng cường phát hiện xử lý các cá nhân tổ chức.
Đăng thông tin quảng cáo mời gọi, lôi kéo người vay tiền qua app, kiến nghị cơ quan chức năng ngăn chặn xử lý.
Gỡ bỏ các website ứng dụng liên quan đến hoạt động cho vay tiền.